Những ngày qua, cộng đồng xã hội lo lắng, bức xúc khi chứng kiến câu chuyện thương tâm xảy ra với nam sinh lớp 8 tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chỉ từ mâu thuẫn nhỏ với cậu bé học lớp 6 trên sân bóng rổ mà em học sinh lớp 8 này đã bị đánh đến chấn thương sọ não.
Câu chuyện trên không chỉ là cá biệt mà thời gian gần đây câu chuyện bạo lực học đường hay bạo lực của lứa tuổi vị thành niên đang ở mức báo động.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9 năm 2023, do mâu thuẫn cá nhân, một học sinh lớp 8 tại trường trung học cơ sở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã dùng dao đâm một bạn học sinh gây trọng thương.
Mới đây, ngày 19 tháng 3 tại trường trung học cơ sở Lê Quý Đôn, huyện Ma Giang, tỉnh Gia Lai cũng đã có báo cáo gửi phòng giáo dục và đào tạo về việc một học sinh nữ lớp 9 bị đánh hội đồng do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Trong video, nhóm học sinh đã kéo tóc, lột áo khoác và dùng chân đạp vào đầu nạn nhân.
Đáng chú ý có rất nhiều học sinh đứng đó nhưng không ai can ngăn, còn có hành động cổ vũ các bạn đánh bạn học.
Qua quan sát nhiều vụ việc, tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam cho rằng đây là một câu chuyện hết sức đáng tiếc đang xảy ra ở lứa tuổi dậy thì.
Ở lứa tuổi này, các bạn thường không kiểm soát được cảm xúc của mình một cách rõ ràng và vì thế rất dễ đẩy từ mâu thuẫn nhỏ thành bi kịch lớn.
Các vụ việc này một lần nữa nhắc nhở chúng ta cần phải chú trọng nhiều hơn trong công tác giáo dục trẻ em về nhân cách, thái độ sống chứ không phải dừng lại ở việc chỉ chú trọng con học giỏi. Tôi cho rằng.
Là cái hiện tượng mà vi phạm pháp luật hay là phạm tội trong vị thành niên hiện nay ấy, đang là một cái hiện tượng mà nó có cái xu hướng tăng lên và có những cái sự phức tạp ở trong các vụ việc.
Về cơ bản thì có rất là nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đó, thế nhưng mà cái.
Cơ bản nhất thì chúng ta phải hiểu là vị thành niên là một trong những cái lứa tuổi mà các bạn ấy đang phát triển về mặt tâm sinh lý, thể chất cũng như là cái quá trình nhận thức, định hình cho cái nhân cách của mình.
Thế thì trong một cái bối cảnh xã hội bây giờ nó cũng có quá nhiều áp lực, cái áp lực nó đến từ mọi phía.
Đối với lại cái độ tuổi vị thành niên như trước đây thì yên bình hơn, nhưng mà hiện nay thì cái độ tuổi vị thành niên thì sóng gió hơn.
Chúng ta bước vào một cái thời đại mà nó có.
Sự bùng nổ về thông tin về mạng xã hội rồi rất là nhiều những cái luồng thông tin cả tích cực lẫn tiêu cực và tác động đến cái nhận thức của cái lứa tuổi này.
Thế thì cái câu chuyện mà vị thành niên hiện nay ấy, sử dụng bạo lực để giải quyết những cái mâu thuẫn, những cái hành vi đôi khi là rất là nhỏ trong cuộc sống thôi.
Thì cũng làm cho những cái người lớn rất là sốc, có nhiều cái vụ việc lại còn nghiêm trọng hơn là cái mức mà chúng ta tưởng tượng được.
Thế thì có nhiều nguyên nhân khác nhau như vậy.
Nhưng mà tôi thấy rằng là cái nguyên nhân cơ bản nhất ấy, thì vẫn là từ phía gia đình, nhà trường và xã hội.
Có lẽ rằng là vị thành niên khi mà thiếu hụt đi cái sự nhận thức, một cái kiến thức đầy đủ về mặt pháp luật.
Thì đó là cái quá trình mà chúng ta giáo dục truyền thông cho các em trong cái độ tuổi đó để có đầy đủ một cái gọi là một cái thuốc kháng sinh rất là mạnh trước hết.
Đấy là phải hiểu biết về pháp luật.
Thế bên cạnh đó thì cái tâm lý của.
Thành niên ấy, mặc dù có thể có những em nhận thức rất là tốt về mặt pháp luật nhưng mà vẫn có những cái hành vi sai lệch, lệch lạc, vi phạm pháp luật.
Đó là bởi vì cái tâm lý của các bạn ấy ở cái độ tuổi đó, khi mà cái nó chưa định hình mọi thứ và rất là cần cái sự uốn nắn điều chỉnh của các bên.
Từ gia đình, nhà trường cho đến xã hội.
Tuy nhiên thì các bạn ấy không có được những cái sự điều chỉnh cần thiết đó thì những cái hành vi đó dần dần các bạn lại ý thức là nó là những cái hoạt động rất là bình thường.
Qua những cái nghiên cứu của chúng tôi gần đây ấy, thì kể cả những cái bạn mà vi phạm pháp luật hay là phạm tội, tức là có dấu hiệu hình sự, thì các bạn ấy vẫn cho rằng đó là những cái hành vi rất là bình thường.
Cái sự phản ứng như vậy, trong cái mâu thuẫn như vậy và phải dùng đến bạo lực là bình thường.
Đấy, thế thì đấy là một trong những cái mà chúng ta rất đáng quan tâm và cần phải có cái sự điều chỉnh ngay.
Đó, bởi vì đó là từ cái nhận thức lệch lạc thì nó sẽ dẫn đến cái hành vi lệch lạc.
Và chúng ta sẽ mất kiểm soát ở trong những hành vi của các bạn.
Trả lời cho câu hỏi vì sao nhiều bạn học sinh dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn như vậy?
Tiến sĩ Linh khẳng định, ở đây có một hiệu ứng tâm lý mà người ta thường gọi đó là hiệu ứng học lại từ xã hội.
Cụ thể, trẻ em có một cơ chế học hỏi rất hay, đó là nhìn thấy cái gì nó bắt chiếc và làm theo.
Vì thế ngày hôm nay, các bạn trẻ chứng kiến quá nhiều những hành vi bạo lực ngoài xã hội, cộng đồng.
Thì các bạn đã vô thức coi thách thức, dùng bạo lực để giải quyết vấn đề là một chuẩn mực.
Cùng với đó, theo tiến sĩ Linh, khi trẻ em làm tổn thương một người khác cũng chính là biểu hiện tổn thương của chúng ở bên trong.
Chính các bạn nhỏ này đã từng bị các hành vi bạo lực như vậy lên cơ thể.
Từ đó chúng lại tìm cách chuyển dịch nỗi đau sang những người xung quanh.
Đặc biệt, trong việc quản lý thông tin hiện nay đang quá dễ dãi để cho trẻ em tiếp cận những thông tin độc hại.
Tiến sĩ Linh thông tin, ngay từ bé, phụ huynh dễ dàng vứt cho con điện thoại, máy tính mà không hề kiểm soát nội dung bên trong đó.
Cùng với đó, phong cách sống.
Giang hồ mạng thời gian gần đây cũng được cổ suý.
Tất cả những điều đó, thời gian qua trẻ đã vô tình là nạn nhân của những xâm hại qua mạng.
Và đây là xâm hại về tinh thần.
Khi trẻ em đã có nỗi đau, sự xâm hại đó sẽ tìm cách chút lên người khác.
Lấy ví dụ câu chuyện đau lòng mới xảy ra với nam sinh lớp 8 bị đánh do mâu thuẫn với bạn tại Lệ Mật, quận Long Biên, Hà Nội.
Tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh cho rằng, hành vi người bố đưa con trở lại hiện trường mà không đứng ra giải quyết thay con.
Để các cháu chưa có đủ hành vi trước pháp luật tự giải quyết với nhau, đây là một điều hết sức đáng trách.
Bởi khi người thân không có định hướng hành vi đúng cho con, con sẽ giải quyết theo cảm tính.
Do vậy, vai trò giáo dục của gia đình là rất quan trọng.
Theo tiến sĩ Cảnh Linh, khi con mình bị bạo lực, cha mẹ cần phải bình tĩnh để giúp con bình tĩnh lại.
Sau đó, thu thập đầy đủ thông tin bằng cách lắng nghe con và đối phương.
Hiểu và gọi cảm xúc của con để giáo dục con giúp kiểm soát được cảm xúc của bản thân.
Cha mẹ liên lạc với phụ huynh của bạn để trao đổi, tiến hành hòa giải khi người lớn trao đổi thấu đáo và tìm được mắt xích của vấn đề.
Trong trường hợp bố mẹ cả hai bên chưa thảo luận để đi đến những thống nhất.
Thì sẽ nhờ đến sự phối hợp của nhà trường và lực lượng an ninh trong khu vực để giúp đỡ.
Nếu con có vấn đề về tâm lý thì cần đưa con đi thăm vấn tâm lý, tránh hoảng loạn, sang chấn tâm lý.
Cũng theo các chuyên gia tâm lý và pháp luật, cha mẹ cần dạy con.
Kỹ năng làm chủ bản thân, làm chủ cảm xúc, làm chủ hành vi, học kỹ năng giao tiếp và xử lý khủng hoảng cho các mối quan hệ.
Theo đó, cần phải đề cao việc đưa các kỹ năng về quản lý bản thân, quản lý cảm xúc trong trường học.
Điều này cần trở thành tiết học bắt buộc để bản thân học sinh, thầy cô giáo nhận thức rõ ràng về trách nhiệm.
Thái độ của mình đối với tác động bên ngoài cộng đồng.
Bên cạnh đó cần phải có nhiều chương trình hơn nữa cho thanh thiếu niên.
Còn có nhiều diễn đàn, có nhiều chuyên gia giải đáp, tư vấn, xây dựng tình huống cụ thể để có hướng dẫn cho trẻ em.
Nhà trường cần lồng ghép tuyên truyền các quy định của pháp luật vào những hoạt động của nhà trường.
Cũng như môn học để trẻ em hiểu rõ hơn mà không vi phạm, đánh mất tương lai của mình.
Hiện nay các tổ chức quốc tế cũng đã có khuyến cáo rất nhiều đối với thanh thiếu niên.
Người ta có nói là thế kỷ 21 là thế kỷ dựa vào kỹ năng.
Một trong những kỹ năng quan trọng nhất mà người ta đề xuất đến đó là kỹ năng làm chủ bản thân.
Trong câu chuyện làm chủ bản thân thì làm chủ cảm xúc, làm chủ hành vi là một điều rất quan trọng.
Yếu tố thứ hai là làm chủ các mối quan hệ, cần phải học kỹ năng về giao tiếp và xử lý khủng hoảng.
Ở đây, cá nhân tiến sĩ Linh đề xuất không được xem nhẹ việc đưa các kỹ năng về quản lý bản thân.
Quản lý cảm xúc vào trường học.
Điều này sẽ trở thành tiết học bắt buộc để bản thân học sinh, thầy cô giáo nhận thức rõ ràng.
Với trách nhiệm, thái độ của mình đối với tác động bên ngoài cộng đồng.
Và trong câu chuyện này, không thể nào chỉ cần đẩy trách nhiệm sang nhà trường mà rất cần trách nhiệm của gia đình.
Các cụ ngày xưa có nói, quốc có quốc pháp, gia có gia quy, nếu chúng ta không có quy định giáo dục trong gia đình.
Dẫn tới trẻ em ra ngoài không tuân thủ quy định trước pháp luật.
Cùng với đó, theo tiến sĩ Linh, không thể không nhắc tới vai trò của truyền thông xã hội.
Chúng ta cần phải có nhiều chương trình hơn nữa cho thanh thiếu niên.
Cần phải có nhiều diễn đàn, có nhiều chuyên gia giải đáp, tư vấn, xây dựng tình huống cụ thể để có thể hướng dẫn cho trẻ em.
Cuối cùng, nhà trường phải lồng ghép tuyên truyền các quy định trước pháp luật và hoạt động của nhà trường cũng như môn học để trẻ em hiểu rõ hơn mà không vi phạm, đánh mất tương lai của mình. Thế còn về giải pháp thì tôi cho rằng là.

Vấn đề rất nhiều vị phụ huynh là không đối thoại được với con cái mình, thậm chí là không dạy được con mình. Đó.
Nhưng mà lại có cái xu hướng là đổ lỗi cho nhà trường hay đổ lỗi cho xã hội.
Lại bảo rằng là đấy, trường không dạy các cháu hay là xã hội bây giờ quá phức tạp.
Thế này thế kia, tôi không thể bất lực với con mình, vân vân.
Như vậy là cái sự thiếu trách nhiệm của chính các bậc phụ huynh.
Thế thì bên cạnh cái sự thiếu trách nhiệm đó trong cái quá trình giáo dục con cái mình.
Đổ lỗi cho cái việc bận rộn công việc, thiếu quan tâm đến con thì đó là một câu chuyện thôi.
Câu chuyện thứ hai là phụ huynh thiếu cái sự nêu gương đối với con cái.
Cho nên rất là cần cái sự nêu gương.
Có rất là nhiều những cái vụ việc mà chúng tôi cũng là vừa làm nghiên cứu khoa học và vừa chứng kiến.
Khi mà gọi đến phụ huynh của các cháu mà có những cái hành vi lệch lạc, sai lệch đến.
Thì nhiều khi nhìn thấy các bậc phụ huynh đó thì chúng ta cũng cảm thấy rằng là rất có vấn đề.
Đấy, phụ huynh có khi còn xăm trổ đầy người, đầu xanh đầu đỏ rồi tất cả.
Ăn nói thì lấc cấc chẳng hạn như vậy, nó chưa thiếu chuẩn mực.
Thế thì có nghĩa rằng là gì?
Cái việc mà phụ huynh cần phải nêu gương trong gia đình là rất quan trọng.
Cái nêu gương và đồng thời quan tâm đến giáo dục con cái mình.
Mà muốn vì vậy, muốn phụ huynh có được cái điều đó thì chúng ta phải tăng cường cái tuyên truyền cho gia đình.
Cung cấp cho gia đình đầy đủ kiến thức, kỹ năng để gia đình có thể ứng xử được.
Với cái lứa tuổi vị thành niên, đặc biệt là đối thoại đối với các cháu.
Còn từ phía nhà trường thì chúng ta thấy rất là rõ rồi.
Trong thời gian gần đây ấy, thì cũng có rất là nhiều cái sự tranh luận về chức năng của nhà trường.
Thế thì trước đây nhà trường của chúng ta là vừa giáo dục kiến thức.
Nhưng mà đồng thời là giáo dục cả đạo đức rồi rất nhiều vấn đề khác.
Nhưng mà gần đây thì chúng ta lại cho rằng nhà trường chỉ có làm cái chức năng giáo dục kiến thức thôi.
Còn coi nhẹ.
Cái yếu tố đạo đức.
Và chính vì vậy cho nên là cũng có rất nhiều những thầy cô khi mà giáo dục học trò mình.
Mà lại có xu hướng mạnh về đạo đức thì lại vấp phải những cái sự tranh luận.
Nên sự phản ứng trái chiều lại cho rằng như vậy là không được.
Thiếu tôn trọng các em, vân vân.
Thế thì chính các thầy cô cũng bị một cái tâm lý là rất là ngại.
Cho nên là nhà trường thì thường là người ta sẽ làm rất tốt trong cái công tác quản lý ở tại trường thôi.
Nhưng mà chúng ta biết rồi, học sinh khi mà đi ra ngoài trường.
Mới đánh nhau, mới có những hành vi bạo lực.
Thì lúc bấy giờ nhà trường người ta cũng nói rằng họ không có chịu trách nhiệm về những chuyện đó.
Chẳng hạn như vậy.
Đó, thế thì từ phía nhà trường chúng ta cũng nên có những cái gọi là thay đổi trong cái suy nghĩ chung của xã hội.
Đồng thời là cũng để cho các thầy cô có thêm được những cái chức năng để giáo dục cho các em về mặt đạo đức.
Về mặt con người thì tôi cho rằng đó là cái mà rất là quan trọng.
Còn ở phương diện xã hội thì chúng ta thấy rằng là hiện nay.
Khi nghiên cứu về cái vấn đề mà những hành vi bạo lực ở lứa tuổi vị thành niên ấy, thì thấy rằng là cái ảnh hưởng từ mạng xã hội là vô cùng lớn.
Chúng ta không hình dung hết được, nhưng mà trước đây khi mà các cái hành vi mà vi phạm pháp luật của vị thành niên thì thường nó nằm nhỏ lẻ thôi.
Nhưng mà hiện nay với cái sự bùng phát của mạng xã hội, một là cái xu hướng, khuynh hướng bạo lực ở trên mạng quá nhiều.
Cho nên các em học hỏi.
Cái hành vi thiếu chuẩn mực đó và ứng dụng.
Thứ hai là các cái hội nhóm khi mà tụ tập với nhau một cách rất dễ dàng.
Đôi khi chỉ vì những cái câu nói xúc phạm lẫn nhau thôi.
Khi đưa lên mạng có thể hẹn hò nhau mấy chục con người gặp nhau ở tại một địa điểm.
Cho nên là những cái hành vi nó trở thành cái gọi là có tổ chức.
Như vậy thì nó nguy hiểm hơn rất nhiều.
Thế thì tôi cho rằng là một trong những cái giải pháp xã hội rất quan trọng.
Đó là việc chúng ta phải điều chỉnh lại.
Để chấn chỉnh lại cái mạng xã hội.
Có những hình thức quản lý một cách chặt chẽ hơn.
Sàng lọc thông tin để có thể đưa ở trên cái mạng đó.
Đấy, đồng thời là chúng ta cũng bên cạnh đó thì chúng ta cũng trang bị.
Cho vị thành niên những cái kỹ năng.
Để các em có thể tự phòng vệ ở trên mạng xã hội.
Và cũng như là điều chỉnh cái hành vi của mình.
Thì tôi cho rằng là với đó là những cái giải pháp mà.
Rất là cơ bản và cần thiết trong cái.